Khi gây án trong đêm, có thể kể đến vụ án Lê Văn Luyện giết ba mạng người để cướp tiệm vàng ở Bắc Giang, hay công an tỉnh Phú Yên triệt phá một ổ nhóm phản động với âm mưu lật đổ chính quyền.
Bắt giữ hàng trăm tên tội phạm mà chúng chủ yếu hoạt động trong lòng núi đá bia vào ban đêm.
Và hàng trăm vụ khác của băng nhóm tội phạm cũng lý giải được hiện tượng tội phạm vào đêm tối.

Đã rủ Hải, Hồ, Luận lên kế hoạch để bắt cóc tống tiền.
Tuy nhiên, đối tượng đầu tiên mà các đối tượng dự định bắt cóc không phải là cháu Duy.
Mà chính chị Nguyễn Thị Diễm Thúy.
Tới trưa thì ra quán cà phê nằm võng đợi cho bà Thí ra.
Mà bà Thí không ra thì tất cả mấy bàn bạc đó là sẽ bắt con của bà Thí. Lên xe 7 chỗ á, dí xe á, là anh Kim điện thoại với Hồ. Nó là xe cái ông ngồi đang chạy trước cái Center màu vàng đen á. Đó.

Đúng như kế hoạch đã định, 11 giờ 10 phút, bọn chúng đã tiến hành vụ bắt cóc. Kế hoạch tưởng chừng.
Chặt chẽ là thế, nhưng các đối tượng không ngờ được rằng lại nhanh chóng bị công an bắt chỉ sau 21 giờ gây án.
Việc phá nhanh vụ án đã góp phần quan trọng bảo vệ an toàn tính mạng của cháu Nguyễn Hưng Duy.
Và xóa đi những hoang mang lo sợ của bà con nhân dân. Đối với nhân dân.